Để chủ động ứng phó với cơn bão Mangkhut, các địa phương tỉnh Thanh Hóa có phương án thu hoạch ngay các trà lúa đã chín để hạn chế thiệt hại, chủ động tiêu nước đệm chống ngập úng.
Theo đó, các huyện miền núi sẵn sàng triển khai phương án sơ tán dân sinh sống ở khu vực nguy hiểm khi có lệnh, khẩn cấp hướng dẫn các phương tiện tàu, thuyền, tàu du lịch đang hoạt động trên biển thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, tổ chức việc neo đậu bảo đảm an toàn, nhanh chóng tìm biện pháp liên lạc với các phương tiện tàu thuyền đang mất thông tin liên lạc.
Điều tiết hệ thống hồ chứa để đón lũ, bảo đảm an toàn cho công trình và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để xử lý kịp thời các tình huống.
Chủ động triển khai các phương án bảo đảm an toàn công trình đê điều, các trọng điểm sung yếu, các tuyến đê đang thi công dở dang, chuẩn bị lực lượng, vật tư, phương tiện sẵn sàng hộ đê khi xảy ra sự cố trong mùa mưa bão.